các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quốc tế và khu vực hiện nay liên quan đến bán đảo Triều Tiên và Nga, đồng thời thảo luận rộng rãi, sâu sắc các vấn đề thực tiễn nhằm tăng cường hơn nữa hợp tác nhằm đối phó với các âm mưu do thám ngày càng gia tăng bởi các thế lực thù địch.
Mặc dù bài báo không nêu chi tiết của cuộc đàm phán, nhưng hai bên được cho là đã trao đổi thông tin tình báo về các cuộc xung đột đang xảy ra ở Ukraine và bán đảo Triều Tiên.
Thông thường, các chuyến thăm của giám đốc tình báo một quốc gia không được công khai.
Tuy nhiên, động thái tiết lộ hiếm hoi của truyền thông nhà nước Triều Tiên này dường như nhằm mục đích thể hiện mối quan hệ ngày càng khăng khít giữa Bình Nhưỡng và Moscow.
Vào tháng 5 năm 2011, truyền thông nhà nước Triều Tiên từng đưa tin về chuyến thăm Bình Nhưỡng của giám đốc SVR Nga, lúc bấy giờ là Mikhail Fradkov, và cuộc gặp của ông với nhà lãnh đạo Triều Tiên lúc bấy giờ là Kim Jong-il.
Sau hội nghị thượng đỉnh giữa nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un và Tổng thống Nga Vladimir Putin vào tháng 9 năm ngoái, hai nước đã tăng cường hợp tác trong nhiều lĩnh vực khác nhau.
Trong bối cảnh xuất hiện nhiều nghi vấn từ Mỹ và các đồng minh cho rằng Bình Nhưỡng đã cung cấp vũ khí cho Moscow để sử dụng.
Trong chiến sự tại Ukraine. Cả Triều Tiên và Nga đều phủ nhận những cáo buộc này.
Bộ Ngoại giao Triều Tiên đã nhiều lần lên tiếng bác bỏ thông tin cho rằng nước này cung cấp đạn dược cho Nga.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA ngày 23 tháng 12 năm 2023 dẫn thông báo của Bộ Ngoại giao nước này gọi cáo buộc Triều Tiên cung cấp đạn dược cho Nga là vô căn cứ.
Cũng trong ngày 28 tháng 3, với tư cách là một thành viên trong Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Nga đã sử dụng quyền phủ quyết.
Chấm dứt hoạt động giám sát các lệnh trừng phạt quốc tế đối với Triều Tiên liên quan đến chương trình hạt nhân của nước này.
Cuộc bỏ phiếu diễn ra trong cuộc họp Hội đồng Liên Hợp Quốc gồm 15 thành viên với 13 phiếu thuận, Nga phản đối và Trung Quốc bỏ phiếu trắng.
Với một phiếu phủ quyết của Nga, nhóm chuyên gia của Liên Hợp Quốc tại Triều Tiên sẽ ngừng nhiệm vụ giám sát vào cuối tháng 4.
Hành động này của Nga gây bất ngờ cho các quốc gia thành viên khác.
Suốt 14 năm qua, Nga chưa bao giờ ngăn nhóm chuyên gia Liên Hợp Quốc thực hiện hoạt động giám sát các lệnh trừng phạt quốc tế đối với Triều Tiên.
Thậm chí còn nhiều lần phản đối Bình Nhưỡng mở rộng chương trình hạt nhân.
Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia đã lên tiếng bảo vệ Triều Tiên trước hội đồng.
Cho rằng các quốc gia phương Tây đang cố gắng bóp nghẹt Triều Tiên bằng các biện pháp trừng phạt không còn phù hợp và xa rời thực tế.
Ông Nebenzia cũng cáo buộc hội đồng chuyên gia đang bị dắt mũi bởi truyền thông phương Tây trong vấn đề hạt nhân ở Triều Tiên.
Nên không còn có khả năng đưa ra những đánh giá đúng đắn về các lệnh trừng phạt.
Việc Nga thay đổi quan điểm khiến sự rạn nứt trong quan hệ giữa Moscow với Washington và phương Tây càng thêm sâu sắc.
Các đồng minh phương Tây của Mỹ cho rằng mục đích của hành động phủ quyết lần này của Nga là do nước này có ý định mua vũ khí hạt nhân từ Triều Tiên.
để phục vụ cho hoạt động tại Ukraine, gây khó khăn cho việc đạt được sự đồng thuận quốc tế trong vấn đề.
Phó đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Robert Wood cho rằng quyền phủ quyết của Nga sẽ khuyến khích Triều Tiên tiếp tục gây thêm nguy hiểm cho an ninh toàn cầu.
Thông qua việc phát triển tên lửa đạn đạo tầm xa và các nỗ lực trốn tránh lệnh trừng phạt.
Đại sứ Anh tại Liên Hợp Quốc Barbara Woodward cũng đưa ra cảnh báo về sự hợp tác ngày càng sâu sắc giữa Triều Tiên và Nga.
Đặc biệt khi Triều Tiên tiếp tục cung cấp vũ khí cho Nga trong bối cảnh xung đột ở Ukraine vẫn đang tiếp diễn.
Hội đồng Bảo an đã áp đặt các biện pháp trừng phạt sau vụ thử hạt nhân đầu tiên của Triều Tiên vào năm 2006.
Và thắt chặt các biện pháp trừng phạt này trong nhiều năm sau đó nhằm hạn chế các chương trình phát triển tên lửa đạn đạo và hạt nhân của nước này.
Hội đồng Bảo an cũng thành lập một ủy ban giám sát các biện pháp trừng phạt và ủy quyền cho nhóm chuyên gia điều tra các vi phạm của Triều Tiên.
Trong báo cáo mới nhất được công bố vào tháng trước, nhóm chuyên gia cho biết họ đang điều tra 58 vụ tấn công mạng.
Nghi ngờ có liên quan đến Triều Tiên từ năm 2017 đến năm 2023, gây thất thoát 3 tỷ đô la Mỹ.
Số tiền này được cho là đang được sử dụng vào việc phát triển vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Các chuyên gia cũng cho biết Triều Tiên đã lờ đi các lệnh trừng phạt, tiếp tục phát triển vũ khí hạt nhân.
Và sản xuất vật liệu phân hạch hạt nhân, thành phần chính để sản xuất vũ khí.
Trước đó, ngày 27 tháng 3, Mỹ đã công bố các biện pháp trừng phạt đối với 6 cá nhân và hai tổ chức.
Có trụ sở ở Nga, Trung Quốc và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
với cáo buộc đã chuyển tiền cho các chương trình vũ khí của Triều Tiên.
Cùng với Mỹ, Hàn Quốc cũng áp trừng phạt đối với 4 trong 6 cá nhân và hai thực thể trong danh sách của Mỹ.
Bộ Tài chính Mỹ và Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết việc áp trừng phạt mới nhất được đưa ra.
Dựa trên sự phối hợp của hai nước.
Hai thực thể là công ty Alice LLC có trụ sở ở Vladivostok và công ty Star Real Estate có trụ sở ở UAE.
Theo Mỹ và Hàn Quốc, cả hai công ty này đều trực thuộc công ty hợp tác công nghệ thông tin Chinyong.
Một đơn vị liên kết với quân đội Triều Tiên.
Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết các biện pháp trừng phạt không chỉ nhắm vào các cá nhân liên quan trực tiếp.
mà còn cả những người hỗ trợ các hoạt động tài chính bất hợp pháp của Triều Tiên.
Đặc biệt là những người kiếm ngoại tệ trong lĩnh vực công nghệ thông tin ở nước ngoài.
Việc áp trừng phạt được đưa ra sau khi Mỹ và Hàn Quốc trong tuần này thành lập một lực lượng đặc nhiệm mới.
Nhằm ngăn chặn Triều Tiên mua dầu bất hợp pháp.
Theo Financial Times, Nga đã bắt đầu chuyển dầu trực tiếp đến Triều Tiên bất chấp các lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc.
Ít nhất 5 tàu chở dầu của Bình Nhưỡng được cho là đã đến để thu gom các sản phẩm từ cảng Vostochny.
Ở vùng viễn đông của Nga trong tháng này, theo Viện Nghiên cứu Royal United Service RUSI của Anh.
Các chuyến hàng bắt đầu vào ngày 7 tháng 3 là chuyến hàng trực tiếp bằng đường biển đầu tiên được ghi nhận từ Nga.
Kể từ khi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc áp đặt giới hạn nghiêm ngặt đối với việc vận chuyển dầu đến Triều Tiên vào năm 2015.
để đáp trả các vụ thử vũ khí hạt nhân của Bình Nhưỡng.
Được biết, các tàu này đều treo cờ Triều Tiên và được phân loại là tàu chở sản phẩm dầu.
Tất cả đều ghé thăm cùng một bến do một công ty dầu mỏ của Nga điều hành tại cảng Vostochny.
Hình ảnh vệ tinh cho thấy hai trong số các con tàu sau đó đã đi từ cảng Vostochny đến cảng Chongjin của Triều Tiên.
Các chuyên gia Russia ước tính lượng dầu mà Triều Tiên có được từ cảng Vostochny có thể lên đến 125.000 thùng.
Trong một diễn biến khác liên quan.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, bà Kim Yo Jong, Phó Chủ tịch Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên.
đã đưa ra tuyên bố nước này sẽ từ chối mọi liên lạc với Nhật Bản.
Bà cáo buộc Tokyo thiếu can đảm để thực hiện bước khởi đầu hướng tới mối quan hệ mới giữa Triều Tiên và Nhật Bản.
Nhằm thay đổi lịch sử, thúc đẩy hòa bình và ổn định trong khu vực.
Chính phủ của chúng tôi một lần nữa đã xác định rõ thái độ của Nhật Bản.
Và kết luận chúng tôi sẽ từ chối mọi liên hệ hoặc đàm phán với phía Nhật Bản.
Chúng tôi không quan tâm đến cuộc gặp thượng đỉnh Triều Tiên-Nhật Bản.
Bà Kim Yo Jong đưa ra tuyên bố trên sau khi Chánh văn phòng nội các Nhật Bản tổ chức một cuộc họp báo ngày 25 tháng 3.
Nêu rõ quan điểm của Tokyo rằng họ không bao giờ chấp nhận rằng vấn đề bắt cóc người Nhật Bản đã xong.
Mối quan hệ Bình Nhưỡng-Tokyo vốn đã căng thẳng trong nhiều năm qua do Triều Tiên bắt cóc công dân Nhật Bản.
vào những năm một nghìn chín trăm chín mươi
Trong danh sách chính thức, Nhật Bản công bố 17 công dân nước này bị Triều Tiên bắt cóc.
Trong đó 5 người đã được hồi hương vào năm.
Nhật Bản tiếp tục yêu cầu phía Triều Tiên cho 12 người còn lại về nước.
Tuy nhiên, Bình Nhưỡng khẳng định trong số này, 8 người đã qua đời và 4 người còn lại chưa từng đến Triều Tiên.
Trước đó hồi tháng 2, bà Kim Yo Jong cho biết Bình Nhưỡng sẽ cởi mở với ý tưởng đàm phán để cải thiện quan hệ với Tokyo.
Bà Kim Yo Jong cho hay, lãnh đạo Nhật Bản có thể tới thăm Bình Nhưỡng.
Vào một thời điểm nào đó.
Nhưng bà cũng lưu ý rằng Bình Nhưỡng chưa có bất cứ kế hoạch nào nhằm cải thiện quan hệ với Tokyo ở thời điểm này.
Và Triều Tiên sẽ áp dụng cách tiếp cận chờ và xem đối với những ý định của Thủ tướng Kishida.
Năm 2002 đã diễn ra cuộc gặp lịch sử giữa nhà lãnh đạo Triều Tiên khi đó là Chủ tịch Kim Jong Un.
Và Thủ tướng Nhật Bản Junichiro Koizumi ở Bình Nhưỡng.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị